Nhà hát kịch Việt Nam đã tổ chức lễ khởi công hai vở diễn Còn mãi với thời gian và sự trở lại của.
Tràn Tinh Xanh, đồng thời triển khai kế hoạch hoạt động tiêu biểu quý 1 và quý 2 năm 2019.
Còn mãi với thời gian là vở kịch chứa đựng nhiều tâm huyết của tác giả Nguyễn Đăng Trương do.
Đạo diễn Kiều Minh Hiếu dàn dựng. Theo đạo diễn, câu chuyện kể về cuộc sống thời hậu chiến ở một.
Miền quê nông thôn. Còn đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Lâm Tùng lại thử sức với vở kịch dành cho thiếu nhi.
Sự trở lại của Trần Tinh Xanh. Đây là vở kịch được khởi công và dàn dựng theo mô hình xã hội hóa.
Một xu hướng phát triển chung của tất cả các nhà hát nói riêng và ngành nghệ thuật biểu diễn nói.
Trung. Tại lễ khởi công, nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc, Phó Giám đốc Nhà hát kịch Việt Nam.
Đã công bố kế hoạch hoạt động tiêu biểu trong năm 2019, trong đó nổi bật là chuyến.
Diễn châu Âu đến từ lời mời của Hội Khoa học và Chuyên gia Việt Nam toàn cầu tại Paris, Cộng hòa Pháp.